Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc Đại hội Khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Nhằm phát triển phong trào tập luyện thể dục thể thao thường xuyên trong lực lượng công an nhân dân.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc, ngày hội thể thao của lực lượng công an nhân dân được tổ chức định kỳ 5 năm một lần.
Đại hội đã thu hút đông đảo cán bộ, chiến sĩ công an tham gia và trở thành phong trào sâu rộng của các đơn vị, địa phương.
Góp phần quan trọng vào việc nâng cao sức khỏe, thể lực, đáp ứng nhu cầu văn hóa, tinh thần của cán bộ, chiến sĩ.
Góp phần thắng lợi nhiệm vụ Đảng và Nhà nước giao phó.
Đại hội khỏe năm nay thu hút 123 đoàn từ khắp nơi trên cả nước tham dự, gồm 5 bộ môn thi chính là bắn súng.
Chiến sĩ công an khỏe, quần vợt, võ thuật ứng dụng, bóng chuyền đội mạnh.
Đại hội sẽ diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 9 tháng 8.